Tại xã Nam Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, dù cây cầu mới với kinh phí là 28 tỷ đồng đã được xây xong phần cơ bản.
Nhưng hơn một năm nay, người dân tại đây vẫn phải qua lại trên cây cầu cũ đã sắp sập.
Nguyên nhân được xác định là do đã hết kinh phí để tiếp tục xây dựng đường dẫn hai đầu cầu.
Nam Trạch bắc qua sông Dinh mới được xây dựng trên tuyến đường liên xã thuộc xã Nam Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù cầu đã được hoàn thành phần trụ, móng cầu, mặt cầu, chỉ còn phần đường dẫn lên hai đầu cầu.
Cùng một số chi tiết phụ hai bên chân cầu chưa hoàn thiện, cây cầu bỏ dở.
Hàng ngày người dân qua lại bằng chiếc cầu bị đứt gãy như thế này.
Rất vất vả, nhiều lúc cũng đánh đổi, nhiều lúc cũng đánh đổi tính mạng. Các cái xe mà cơ giới chạy qua đây là nhiều lúc cũng nguy hiểm lắm, nhưng mà họ cũng liều mạng để mà cho được việc thôi. Cầu Nam Trạch được xây dựng từ năm 2013 với số vốn khoảng 28 tỷ đồng.
Đến tháng 9 năm 2015, công trình cơ bản đã hoàn thành, tuy nhiên đến nay vẫn chưa thể đưa vào sử dụng do đường dẫn hai đầu chưa hoàn thiện.
Đến mùa học sinh đi lại mà mùa mưa lụt thì gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt trong những mùa mưa sắp đến thì khi nước lũ dâng về thì lãnh đạo xã phải bố trí ban công.
An xã rồi lực lượng dân quân thường trực để là bảo vệ hai đầu cầu và để là ngăn cản mọi trường hợp khi qua lại cầu mùa nước lũ qua là gây nguy hại.
Theo lãnh đạo huyện Bố Trạch, do thiếu vốn nên công trình phải bỏ dở và chưa biết khi nào thi công trở lại.
Hơn một năm qua, nguồn vốn đầu tư 28 tỷ đồng xây cầu không phát huy tác dụng và hàng ngày hàng nghìn người dân miền Tây Bố Trạch.
Vẫn phải qua lại cây cầu cũ gấp khúc và có thể đổ.